Để trốn tránh sự điều tra phát hiện của cơ quan chức năng, các đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet do Đoàn Đức Thuận, trú tại phường Nguyễn Du, thành phố Nam Định cầm đầu, thường xuyên thay đổi chỗ ở, thậm chí di chuyển đến các tỉnh lân cận để tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Công an thành phố Nam Định vừa khởi tố và bắt giam 7 đối tượng trong đường dây này.
Đoàn Đức Thuận có một tài khoản quản lý cá độ bóng đá cấp độ Super Master có hạn mức 1,5 triệu đô. Đoàn Đức Thuận đã cắt từ tài khoản tổng ra các tài khoản lẻ và cấp cho 6 đối tượng khác để tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua điều tra ban đầu, Công an thành phố Nam Định xác định các đối tượng đã nhiều lần tham gia cá độ bóng đá với tổng số tiền đánh bạc trên 70 tỷ đồng. Hiện lực lượng công an đang tiếp tục xác minh, điều tra mở rộng đối với các đối tượng có liên quan trong đường dây đánh bạc trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đang củng cố hồ sơ, tiếp tục điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích đối với Trần Quốc Khanh, trú tại phường 3, thành phố Bạc Liêu.
Theo hồ sơ, Khanh có quan hệ tình cảm với một nữ nhân viên massage và cho chị này vay tiền. Vì ghen tuông nên vào khoảng 12 giờ ngày 31 tháng 12 năm ngoái, Khanh chuẩn bị xăng và đến nơi làm việc của bạn gái để đòi tiền. Không có gì Sẽ khác
Sau khi cãi vã, Khanh tạt xăng lên người nạn nhân, ôm lấy chị này rồi lấy bật lửa để đốt. Do vết bỏng quá nặng nên đến ngày 3 tháng 1 nạn nhân đã tử vong.
Với hành vi trộm cắp tài sản, ba công nhân của một công ty trên địa bàn khu công nghiệp Nhân Trạch 2 đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai khởi tố để điều tra.
Ba đối tượng bị khởi tố gồm Trần Quang Bình, Nguyễn Duy Tới và Ngô Văn Thành đã cấu kết với nhau thực hiện hành vi trộm cắp hàng phế liệu pallet màn hình PC và bo mạch phế liệu của công ty.
Trị giá hơn 163 triệu đồng bán lấy tiền tiêu xài. Cả ba đã đến cơ quan công an tự thú.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang hàng chục đối tượng đá gà ăn tiền tại khu đất trống thuộc ấp Cái Su, xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Bảy đối tượng bị tạm giữ tại hiện trường thu giữ 23 điện thoại, hơn 7 triệu đồng và nhiều tăng vật liên quan đến việc đánh bạc.
Qua làm việc ban đầu, các đối tượng khai nhận tụ điểm đá gà này là do hai đối tượng người địa phương đứng ra tổ chức.
Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa bắt quả tang ba đối tượng có hành vi mua bán tàng trữ hơn 4 tạ pháo các loại.
Vào ngày 8 tháng 1, Công an huyện Cam Lộ đã bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Trường Khánh và Lê Quốc Hữu khi đang bốc rỡ 145 hộp pháo các loại trên thùng xe ô tô.
Khám xét nhà của Khánh thu giữ thêm 67 hộp pháo các loại.
Quá trình điều tra mở rộng, lực lượng công an tiếp tục thu giữ thêm 21 hộp pháo các loại tại nhà của Nguyễn Minh Thành.
Tổng số pháo thu giữ là 233 hộp pháo các loại với tổng trọng lượng là trên 4 tạ. Thưa quý vị, để trốn tránh sự điều tra phát hiện của cơ quan chức năng, các đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng Internet do Đoàn Đức Thuận trú tại phường Nguyễn Du, thành phố Nam Định cầm đầu, thường xuyên thay đổi chỗ ở, thậm chí di chuyển đến các tỉnh lân cận để tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Công an thành phố Nam
Định vừa khởi tố bắt giam 7 đối tượng trong đường dây này. Đoàn Đức Thuận có một tài khoản quản lý cá độ bóng đá cấp độ Supermaster có hạn mức là 1.500.000 đô la Mỹ.
Đoàn Đức Thuận đã cắt từ tài khoản tổng ra các tài khoản lẻ và cấp cho 6 đối tượng khác để tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua điều tra ban đầu, công an thành phố Nam Định xác định các đối tượng đã nhiều lần tham gia cá độ bóng đá với tổng số tiền đánh bạc trên 70 tỷ đồng.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục xác minh điều tra mở rộng đối với các đối tượng có liên quan trong đường dây đánh bạc trên.
Cũng vào ngày hôm nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa hoàn tất kết quả điều tra bổ sung và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố nhóm bị can trong vụ đường dây đánh bạc qua mạng gần 4 tỷ đô la Mỹ, tương đương là 87 triệu 612 tỷ đồng.
Theo kết luận điều tra, Huỳnh Long Bạch và Huỳnh Long Như có vai trò cầm đầu chỉ đạo các bị can khác thực hiện hành vi đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc qua mạng internet.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra xác định có 5.067 tài khoản tham gia đánh bạc.
Bạch, Như và đồng phạm đã lôi kéo khoảng 25 triệu tài khoản tham gia đánh bạc với số tiền gần 4 tỷ đô la Mỹ, tương đương là hơn 87.000 tỷ đồng.
Nhóm này thu lời với số tiền lớn để đầu tư vào đất đai và ô tô và chuyển ra nước ngoài để tẩu tán, có dấu hiệu rửa tiền.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày nghị án, vào sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên án.
Vụ buôn lậu 200.000 tấn đường cát đối với Nguyễn Thị Kim Hạnh hay còn gọi là Mười Tường cùng các đồng phạm.
Theo cáo trạng, Nguyễn Thị Kim Hạnh trực tiếp mua đường cát từ Campuchia vận chuyển về Việt Nam.
Bán cho khách hàng ở nhiều tỉnh và điều hành toàn bộ đường dây vận chuyển hàng lậu.
Cũng như phân công nhiệm vụ cho từng người trong đường dây.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2010 đến năm hai nghìn.
Hai mươi, Mười thường trực tiếp mua đường cát từ Campuchia mang về Việt Nam bán cho 33 người ở nhiều tỉnh thành.
Với hơn 200.000 tấn đường cát trị giá.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh 14 năm tù.
Nguyễn Hoàng Út, em trai Hạnh 13 năm tù, Võ Minh Phương, Trần Công Tới, Bùi Văn Miền, Trần Văn Phương.
Mỗi bị cáo 8 năm tù và Nguyễn Tường Cẩm Tú 7 năm tù cùng với tội buôn lậu.
Đồng thời phạt bổ sung bằng hình phạt tiền đối với bị cáo Hạnh 90 triệu đồng, bị cáo Út 20 triệu đồng.
Lập ủy nhiệm chi để chiếm đoạt số tiền gần 500 triệu đồng.
Chi tiêu cá nhân, Công an tỉnh Điện Biên vừa quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Đức Luân, sinh năm 1987.
Chú tại huyện Điện Biên, là viên chức Trung tâm Quản lý đất đai huyện Mường Nhé về tội tham mô tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, tháng 4 năm 2018, Nguyễn Đức Luân lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Khi thực hiện nhiệm vụ đã lập ủy nhiệm chi rút số tiền hơn 467 triệu đồng của phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mường Nhé.
Chiếm đoạt để chi tiêu cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đang thực hiện biện pháp để thu hồi tài sản bị chiếm đoạt.
Tiếp tục mở rộng điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ hai đối tượng nghiện ma túy.
Từ tỉnh ngoài đến Đắk Lắk thuê nhà nghỉ để ở và thực hiện 66 vụ cắt trộm dây cáp điện liên tỉnh.
Đó là Lê Lai, chú tỉnh Lâm Đồng và Hoàng Trung Thông, chú tỉnh Thái Bình.

Từng có hai tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Còn Thông từng có 3 tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Từ đầu tháng 12 năm 2022, hai đối tượng này đến thành phố Buôn Ma Thuột thuê nhà nghỉ ở để hành nghề trộm cắp.
Vào ban đêm, cả hai mang theo kìm cộng lực và điều khiển xe máy đi tìm các trạm biến áp để cắt trộm dây điện.
Lấy lõi đồng để bán. Thông thực hiện nhiệm vụ cảnh giới, còn Lai thực hiện hành vi cắt dây cáp.
Cho đến khi bị bắt thì hai đối tượng đã gây ra 66 vụ cắt trộm dây cáp điện trên địa bàn nhiều huyện và thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang xác minh điều tra làm rõ vụ hai nhóm thanh niên sử dụng hung khí rượt đuổi đâm chém nhau gây náo loạn trong đêm.
Trước đó trên mạng xã hội chia sẻ nhiều đoạn video ghi lại cảnh hai nhóm người mang hung khí đuổi nhau, chém nhau.
Được biết vụ việc xảy ra vào lúc rạng sáng ngày 7 tháng 1.
Tại một quán ăn thuộc phường Phú Thọ, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương. Một nhóm thanh niên khoảng 7 người, cả nam và nữ, đi từ ngoài đường vào phía trong quán.
Thì bất ngờ bị một nhóm thanh niên khác khoảng 10 người chạy xe máy tới cầm theo hung khí lao vào đánh chém.
Thế vậy thì nhóm thanh niên kia hốt hoảng bỏ chạy, tuy nhiên một số người bị đuổi kịp, bị chém liên tiếp vào người vào chân.
Hiện công an thành phố Thủ Dầu Một đang xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ án mạng xảy ra tại đồi cao su thuộc xã Hoang Thèn, huyện Phong Thổ vào ngày 7 tháng 1, Công an tỉnh Lai Châu cho biết hiện Công an tỉnh đang phối hợp với các lực lượng tại địa phương vây bắt đối tượng giết người trên.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, trích xuất camera an ninh, lực lượng công an tỉnh Lai Châu xác định đối tượng nghi vấn là Lù Xuân Minh, trú tại huyện Phong Thổ.
Công an tỉnh Lai Châu cho biết đối tượng đã lừa nạn nhân từ tỉnh khác đến.
Đi bằng xe máy lên địa bàn rồi ra tay sát hại. Sau khi gây án, đối tượng Minh đã phóng xe lên xã biên giới Giảo San, cách nơi gây án khoảng 40 km và bán xe cho một người dân trên địa bàn với giá 4 triệu đồng. Công an tỉnh Lai Châu đã phối hợp với biên phòng, dân quân, chính quyền địa phương để tiến hành vây bắt.
Tuy nhiên, do địa bàn rộng, đồi núi hiểm trở chia cắt nên đến nay vẫn chưa bắt được đối tượng.